Bộ Công Thương cho biết, sau các chỉ đạo sát sao của chính phủ, các hành động triển khai quyết liệt của các bộ ngành địa phương.
Cùng với đó là sự tham gia của các doanh nghiệp trong chương trình bình ổn thị trường.
Đã khiến thị trường trong nước những ngày này không có tình trạng tăng giá hoặc thiếu hàng.
Bên cạnh các mặt hàng thiết yếu khác, hiện Bộ Công Thương đang tiếp tục chỉ đạo các sở công thương.
Theo dõi sát giá cả, biến động cung cầu, tập trung nguồn lực nhằm bình ổn thị trường mặt hàng thịt lợn.
Có kế hoạch bảo đảm nguồn cung và giữ giá mặt hàng thịt lợn ổn định dịp trước, trong và sau Tết.
Thống kê của Bộ Công Thương, đến nay đã có 57 trên 63 tỉnh, thành phố có báo cáo về kế hoạch chuẩn bị hàng hóa dịp cuối năm.
và Tết Nguyên đán Canh Tý năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó có 28 địa phương có kế hoạch triển khai chương trình bình ổn thị trường.
Báo cáo của các địa phương cũng nêu rõ tổng giá trị lượng hàng dự trữ phục vụ Tết của các doanh nghiệp ước tăng khoảng 20 hai.
So với các tháng bình thường trong năm, lượng hàng dự trữ các doanh nghiệp tham gia chương trình.
Với việc thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Chính phủ, dự kiến thị trường hàng hóa trong dịp Tết Nguyên đán.
Sẽ không có hiện tượng thiếu hàng, tăng giá đột biến, gây bất ổn thị trường.
Người dân ở mọi miền Tổ quốc sẽ có đủ hàng hóa, nhu yếu phẩm để đón Tết Nguyên đán bảo đảm vui tươi, an toàn, tiết kiệm.